Sau một tháng thi công con đường Bích Họa Tây Nguyên, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã có thêm một điểm tham quan vui chơi ý nghĩa cho người dân và khách du lịch trong các dịp lễ Tết sắp tới.
Đường bích họa Tây Nguyên với 19 bức tranh miêu tả về cảnh đẹp Đắk Lắk, biểu tượng của người Tây Nguyên như dàn cồng chiêng, nhà dài, nhà sàn, thác nước, hình ảnh thu hái cà phê.
Các bức họa đã thể hiện được nét đẹp trong đời sống văn hóa, lao động, sản xuất cũng như cách thức sinh hoạt của đồng bào Ê Đê.
Con đường này thì nó mang đến những cái thông điệp, nó biến những cái mảng tường cũ để trở thành những mảng màu, nó có những nội dung để truyền tải đến những cuộc sống văn hóa của người Tây Nguyên nói chung và người Đắk Lắk nói riêng.
Trước khi đường Bích Họa Tây Nguyên ra đời, đây là đường Kim Đồng, được người dân gọi là đường không nhà không số, là nơi buôn bán động vật nhếch nhác, thường xuyên xảy ra các tệ nạn xã hội.
Giờ đây, đường Kim Đồng đã có cho mình một diện mạo mới, rực rỡ sắc màu, thu hút đông người dân và du khách đến tham quan.
Từ ngày mà có con đường mọc lên con đường sách này thì rất là khang trang và rất là, nói chung là rất là có văn hóa, rất là đẹp.
Nơi dành cho giới trẻ tới đây check in rất nhiều, không những là dân ở Buôn Ma Thuột mà là dân ở nơi khác người ta cũng tới đây check in rất là nhiều.
Em là một người dân photographer thì chiều nào và sáng nào em cũng đến cái đường sách này hết.
Những khoảnh khắc đẹp và theo em thấy những bức họa này là rất là đẹp và mang phong cách nội dung riêng của Tây Nguyên mình.
Đường phố Bích Họa hoàn thành, góp phần quảng bá văn hóa đọc, văn hóa cà phê và văn hóa truyền thống của các dân tộc bản địa.
Để từ đó nâng cao niềm tự hào về quê hương xứ sở cũng là một nội dung của lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 7 năm 2000.